Sapa là địa phương thường xuyên phải hứng chịu các đợt rét đậm rét hại.
Gây thiệt hại lớn về tài sản của người dân, đặc biệt là gia súc.
Do đó, ngay từ đầu mùa đông, chính quyền huyện Sapa đã cùng với người dân.
Thực hiện nhiều biện pháp phòng chống rét sớm cho đàn gia súc trên địa bàn.
Để bảo đảm an toàn cho đàn trâu bốn con của gia đình, ngay từ đầu vụ đông.
Ông Châu A Sình đã mang trâu về nuôi tại chuồng gần nhà, không còn thả rông trên đồi nữa.
Cùng với sự hướng dẫn của cán bộ chuyên môn, ông Sình đã tiến hành che chắn kín chuồng trại.
Và dự trữ thức ăn cho đàn trâu trong cả mùa đông.
Bên cạnh đó, huyện Sapa cũng tăng cường công tác tuyên truyền để người dân nắm bắt được tình hình.
Diễn biến phức tạp của thời tiết, tuyệt đối không chăn thả ra súc trong những ngày nhiệt độ thấp.
Thường xuyên kiểm tra, theo dõi sức khỏe và có biện pháp điều trị kịp thời cho gia súc.
Phân công cán bộ về từng thôn bản, phối hợp với chính quyền địa phương hướng dẫn người dân.
Chủ động giữ chữ thức ăn cho đàn gia súc và che chắn kín chuồng trại.
Chỉ đạo luôn sát sao với các thành viên xuống thôn bản hàng tuần.
Báo cáo kịp thời về ban chỉ đạo để xử lý một số các vấn đề như là trâu bò bị bệnh tật.
Thì phải xử lý ngay từ ban đầu, đảm bảo cho trâu bò vào cái mùa đông để có đủ sức khỏe.
Ngay từ đầu vụ xác định rõ là năm nay thì do cái thời tiết là không khí lạnh cũng về đối với Sapa.
Thì chúng tôi đã chỉ đạo các cấp.
Chính quyền kiện toàn ban chỉ đạo xây dựng kế hoạch phòng chống đói rét.
Hướng dẫn, chỉ đạo và đôn đốc bà con nhân dân thực hiện các biện pháp phòng chống đói rét cho đàn gia súc.
Ví dụ như là dự trữ thức ăn cho gia súc, tận dụng các cái rạ rơm, cây cỏ.
Các sản phẩm phụ của ngành nông nghiệp để chế biến và dự trữ cho thức ăn.
Trong ngày chọn cái thời điểm nắng ấm nhất thì sẽ cho gia súc ra ngoài vận động khoảng 1-2 tiếng.
Để tránh cái tình trạng cước chân, đấy cũng là những cái tác động mà để cho giảm cái thiệt hại cho đàn gia súc.
Hiện trên địa bàn huyện Sapa có khoảng 13 con gia súc.
Tới thời điểm hiện tại, đã có trên 80% các hộ dân có chuồng trại kiên cố.
Bảo đảm an toàn cho gia súc trong mùa đông.
Các hộ còn lại đang được chính quyền chức năng tiếp tục hỗ trợ xây dựng.
Che chắn kín chuồng trại và hướng dẫn đưa gia súc xuống vùng thấp tránh rét.